Vũ Văn Đức, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Phong, xã Đại Đồng, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m72 và có nốt ruồi ngay đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Lê Mạnh Huy, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại phường Nam Hải, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.